Với Chi cục Hải quan chuyển phát nhanh và lực lượng chức năng đã phát hiện hai vụ vận chuyển ma túy vào Việt Nam qua đường bưu phẩm với khối lượng hơn 2 kg. Theo đó, vào ngày 9 tháng 1, lực lượng chức năng đã phát hiện bưu phẩm được gửi từ Pháp về thành phố Hồ Chí Minh qua dịch vụ chuyển phát nhanh, núp bóng dưới dạng quà biếu cá nhân, phi mậu dịch có dấu hiệu khả nghi.
Qua kiểm tra, cơ quan hải quan đã phát hiện và thu giữ khoảng 2,20 kg ma túy tổng hợp, dạng viên nén thuốc lắc được ngụy trang tinh vi trong ruột của máy hát đĩa.
Cùng ngày, đơn vị này cũng phát hiện và thu giữ khoảng 7 gram ma túy tổng hợp dạng viên nén trong bưu phẩm gửi từ Hà Lan về Việt Nam.
Từ đầu năm 2019 đến nay, lực lượng chức năng đã phát hiện 3 vụ vận chuyển ma túy từ nước ngoài về Việt Nam.
Hiện toàn bộ số ma túy tổng hợp đã bị thu giữ, cơ quan chức năng cũng đang điều tra mở rộng.
Trong khi đó, thì Phòng Cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy Công an tỉnh Thái Nguyên vừa bắt giữ được đối tượng có hành vi mua bán trái phép chất ma túy, thu giữ 427,14 gram heroin.
Vào sáng nay, tổ công tác của Phòng Cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy Công an tỉnh Thái Nguyên nhận được tin báo có một nam giới điều khiển xe máy trên tuyến quốc lộ 3 mới hướng đi Thái Nguyên Bắc Kạn đang tàng trữ số lượng lớn ma túy.
Tiến hành xác minh theo dõi đến khu vực xóm Đồng Tâm, xã Tức Tranh, huyện Phú Lương, tỉnh Thái Nguyên.
Tổ công tác yêu cầu nam thanh niên dừng xe để kiểm tra và phát hiện trên người đối tượng có một bánh heroin và một túi ni lông nhỏ đựng heroin.
Đối tượng khai nhận tên là Tô Nguyễn Văn, 40 tuổi, trú tại xã Chu Trinh, thành phố Cao Bằng, tỉnh Cao Bằng.
Số ma túy trên được đối tượng mua từ tỉnh Thanh Hóa về tỉnh Thái Nguyên để tiêu thụ. Hiện đối tượng đang bị tạm giữ để tiếp tục điều tra làm rõ.
Bốn người nhẹ dạ cả tin ở buôn làng có hành vi móc nối với các đối tượng phản động Phun Rô lưu vong qua mạng xã hội vừa bị Phòng An ninh Đối nội Công an tỉnh Đắk Lắk và Công an huyện Cư Mờ Ga tỉnh Đắk Lắk phát hiện, giáo dục, nhắc nhở.
Phòng An ninh Đối nội Công an tỉnh Đắk Lắk và Công an huyện Cư Mờ Ga đã phát hiện, kiên trì giáo dục nhắc nhở 4 người, đó là Isik Eban, Howek Eban và Izun Eban ở xã Cư Sê, Ithinie ở xã Ea Tam, huyện Cư Mờ Ga, tỉnh Đắk Lắk.
Trong đó, Y Thanh Nie là người đã trực tiếp liên hệ với Imut Mlo, một trong những đối tượng cầm đầu Phun Rô phản động đang lưu vong ở Mỹ.
Mặc dù trước đây Y Thinh đã nhiều lần bị chính quyền, công an các cấp đưa ra kiểm điểm nhắc nhở trước buôn làng, nhưng đến đầu năm 2000.
Nghe theo lời của Imut Mlo ở Mỹ điện thoại về và qua mạng xã hội xúi giục, Y Thinh đã đi lôi kéo thêm 3 người kia lén lút đi thu thập những thông tin tình hình ở các buôn làng.
Rồi điện thoại báo cáo gửi thông tin sai trái ra nước ngoài cho Imut Mlo bịa đặt xuyên tạc thêm để thực hiện ý đồ xấu.
Với hành vi cưỡng đoạt tài sản, 8 đối tượng đều trú tại thị trấn Hưng Nguyên, huyện Hưng Nguyên vừa bị công an huyện Hưng Nguyên, tỉnh Nghệ An tạm giữ.
Trước đó vào ngày 6 tháng 1, do con nợ đến kỳ hạn chưa thanh toán số tiền gần 240 triệu đồng.
Nên đối tượng Bùi Văn Hổ đã thuê nhóm thanh niên chặn xe bắt giữ đánh đập một nạn nhân trú tại xã Đồng Hợp, huyện Quỳ Hợp.
Nhóm này đã đe dọa khống chế và bắt anh này gọi điện cho người nhà đưa tiền để chuộc người vào xe.
Ngay sau khi nhận được tin báo, công an huyện Hưng Nguyên đã nhanh chóng vào cuộc điều tra xác minh.
Đến ngày 7 tháng 1, lực lượng công an đã tiến hành bắt giữ các đối tượng khi nhóm này đang đánh đập, giữ người trái phép tại khu vực khối 4 thị trấn Hưng Nguyên, huyện Hưng Nguyên.
Được biết đây là ổ nhóm chuyên cho vay nặng lãi và đòi nợ thuê hoạt động rộng trên địa bàn theo hình thức xã hội đen.
Thưa quý vị, trong thời gian qua, công tác tuần tra phòng chống tội phạm đảm bảo an ninh trật tự trên địa bàn thành phố Đà Nẵng của lực lượng 8394 đã và đang hoạt động tích cực với nhiều kết quả nổi bật.
Và để thế trận an ninh nhân dân thêm vững chắc, Công an thành phố Đà Nẵng đã tiếp tục thành lập lực lượng 911 thường xuyên tuần tra, chốt chặn kiểm soát an ninh trật tự tại các tuyến đường trọng điểm vùng giáp ranh.
Sau đây là ghi nhận của phóng viên INTV.
Trên tuyến đường Nguyễn Tất Thành, trong vòng 1 giờ đồng hồ, gần 50 phương tiện vi phạm quy định giao thông được xử lý tại chỗ.
Đặc biệt qua quá trình kiểm tra, tổ công tác 911 đã phát hiện hai thanh niên có biểu hiện liên quan đến cho vay nặng lãi với nhiều giấy tờ tiền mặt.
Sách cho vay. Cùng với đó, các đối tượng tàng trữ chất ma túy đều được áp tải về cơ quan công an để tiếp tục điều tra. Thông qua cái việc tuần tra.
trên tuyến đường nguyễn tất thành trong vòng một giờ đồng hồ gần năm mươi phương tiện vi phạm quy định giao thông được xử lý tại chỗ